Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật du lịch sửa đổi.
Theo các đại biểu thì nguồn nhân lực du lịch là một trong những nhân tố quan trọng để phát triển ngành du lịch.
Theo thống kê năm 2016, Việt Nam cần đến 660.000 lao động du lịch và đến năm 2020 phải cần tới xấp xỉ 900.000 lao động du lịch qua đào tạo.
Trong khi hiện nay các trường đại học, cao đẳng, trung cấp lại không đủ nguồn năng lực để đào tạo nguồn nhân lực về du lịch.
Hiện nay theo luật du lịch 2005 chỉ có rất là ít nội dung đề cập đến đào tạo phát triển nguồn nhân lực du lịch, điều 6 điểm 3 hay điều 10 điểm 4.
Cũng có đề cập đến một số cái nội dung như là tổ chức quản lý hoạt động đào tạo, bồi dưỡng nhân lực, nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong dự thảo luật sửa đổi có thêm được một số điều, điều 3, điểm 14, điều.
7 điểm 2 cũng có bổ sung thêm tham gia đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên môn về du lịch. Nói chung là các cái nội dung về đề cập đến cái nội dung về quy trình đào tạo và phát triển nguồn nhân lực du lịch là còn rất ít.
Ngoài những quy định của luật giáo dục và những quy định chung chung.
Giao trách nhiệm cho Bộ Giáo dục Đào tạo ngay trong luật này.
Cần thiết kế các quy định về những yêu cầu riêng cần có của đào tạo nhân lực du lịch nói chung và hướng dẫn viên du lịch nói riêng.
Bên cạnh đó, ban soạn thảo cần bổ sung thêm các quy định cụ thể.
để có các tiêu chí các quy định đào tạo các quy định đào tạo các quy định đào tạo các quy định đào tạo

Nhất là các hội chợ du lịch quốc tế để tập trung nguồn lực, trọng điểm, tránh dàn trải, hình thức.
Về vấn đề thứ hai, cần tạo lập khuôn khổ pháp lý để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Như chèo kéo, chặt chém giá sử dụng dịch vụ, trộm cắp tài sản và giúp khách nước ngoài vi phạm pháp luật.
Việt Nam có trên 20 di sản được UNESCO công nhận, 72 di tích quốc gia đặc biệt.
Trên 3.300 di tích quốc gia, tuy nhiên cho đến nay Việt Nam vẫn chưa khai thác hết tiềm năng này.
Sau gần 30 năm đổi mới, du lịch của Việt Nam vẫn đang ở dạng tiềm năng.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị để du lịch Việt Nam phát triển trở thành một trong những ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì luật du lịch cần có những quy định cụ thể, rõ ràng, bảo đảm hành lang thông thoáng với cơ chế đặc thù.
Tạo động lực môi trường thuận lợi thúc đẩy du lịch phát triển nhanh và bền vững.